Thưa quý vị, nhằm tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời hỗ trợ lưu thông hàng hóa xuất khẩu và phục vụ sản xuất tại các khu công nghiệp.
Vào chiều ngày 9 tháng 6 tại khu công nghiệp Tàng Lỏng.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã tổ chức diễn tập phòng chống COVID-19.
Với sự tham gia của các doanh nghiệp sản xuất trên địa bàn.
Buổi diễn tập với tình huống giả định một công nhân của nhà máy luyện đồng Lào Cai.
Nghi nhiễm covid 19 được phát hiện khi đang làm thủ tục vào công ty.
Và sau đó xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi phát hiện ca nghi nhiễm, nhà máy đã nhanh chóng phối hợp với ngành y tế.
Các cơ quan chức năng khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đã được lên phương án trước đó, đảm bảo an toàn vừa chống dịch, vừa duy trì sản xuất.
Hoạt động diễn tập được tổ chức phù hợp với tình hình và khả năng.
Các tình huống có thể xảy ra.
Thông qua buổi diễn tập, tỉnh Lào Cai mong muốn nâng cao nhận thức của công nhân.
Chủ động phát hiện sớm và xử lý kịp thời những trường hợp nghi mắc covid mười chín.
Tại các cơ sở sản xuất, khu công nghiệp, đảm bảo sản xuất an toàn.
Thực hiện mục tiêu kép hạn chế tác động của dịch bệnh đến phát triển kinh tế và an sinh xã hội.
Theo quyết định của Sở Y tế tp hcm ngày chín.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm được chuyển đổi.
Công năng thành bệnh viện chuyên tiếp nhận người bệnh covid mười chín.
Để đáp ứng yêu cầu điều trị trước tình hình thành phố đang trong đợt dịch bùng phát lớn nhất từ trước tới nay.
Theo đó, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm sẽ dành 400 giường bệnh.
Để tiếp nhận điều trị các trường hợp mắc covid mười chín với 46 giường hồi sức.
Sở Y tế đề nghị Bệnh viện Bệnh nhiệt đới có kế hoạch cụ thể.
Về chuyển đổi công năng các khoa phòng của bệnh viện.
Để sẵn sàng 400 giường bệnh tiếp nhận điều trị người bệnh covid mười chín.
Đồng thời tạm chuyển người bệnh nội trú mắc các bệnh nhiễm khác.
Ngoại trừ người bệnh uốn ván đến các bệnh viện đa khoa.
Chuyên khoa thành phố có khoa nhiễm để ưu tiên tiếp nhận người bệnh covid mười chín.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện sẵn sàng phối hợp và tiếp nhận người bệnh nội trú.
Từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới chuyển đến trong giai đoạn tạm chuyển đổi công năng này.
Tại thành phố Đà Nẵng, đó là nhiều bệnh nhân có bệnh lý nền nặng.
Đã không đến cơ sở y tế để điều trị do tâm lý e ngại dịch bệnh covid mười chín.
Vâng, theo đó thì các y bác sĩ hiện nay thì ngành y tế đã siết chặt quy trình khám chữa bệnh.
An toàn gắn với các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Vậy nên những người dân không nên để bệnh nặng rồi mới đến bệnh viện.
Sẽ khiến cho công tác điều trị trở nên khó khăn và tốn kém hơn rất nhiều.
Khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng.
Liên tục tiếp nhận nhiều trường hợp bệnh nhân trong tình trạng ngưng hô hấp, ngưng tuần hoàn.
Những trường hợp này là người có bệnh lý nền nặng nhưng tự ý bỏ điều trị.
Không nhập viện vì một lý do, đó là ngại Covid-19.
Mặt khác, nhiều người dân lại không tái khám định kỳ mà tự ý điều trị tại nhà.
Đây cũng là một nguyên nhân dẫn đến nguy cơ tử vong.
Những cái nhóm bệnh mãn tính thì nếu như mà không được đến cơ sở kịp thời.
Để mà theo dõi định kỳ cũng như là điều chỉnh các cái thuốc trong cái quá trình điều trị.
Thì bệnh nhân rất dễ xảy ra các cái biến chứng nặng.
Và khi các cái biến chứng đó nó xảy ra thì cái quá trình chúng ta can thiệp.
Cũng như là điều trị nó trở nên cực kỳ phức tạp hơn so với ban đầu.
Việc tiếp nhận điều trị bệnh nhân diễn tiến nặng trên nền bệnh lý như suy tim.
Suy thận mạn, tăng huyết áp do tự điều trị và sử dụng thuốc không theo chỉ định của bác sĩ.
Sẽ khiến công tác điều trị trở nên khó khăn và tốn kém rất nhiều lần.
Hiện các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn thành phố đều áp dụng nghiêm ngặt.
Quy trình phòng dịch theo bộ tiêu chí an toàn bệnh viện.
Các bệnh viện đều thực hiện phân luồng, sàng lọc bệnh nhân ngay từ đầu.
Để loại bỏ nguy cơ dịch bệnh xâm nhập.
Ngoài ra, bệnh viện cũng đã triển khai kế hoạch khám bệnh từ xa, phục vụ người bệnh.
Do đó, người dân cần an tâm khi đến khám chữa bệnh.
Khuyến cáo cho bệnh nhân cũng như tất cả người nhà của bệnh nhân biết được.
Thì tất cả các bệnh nhân đi vào bệnh viện Đà Nẵng.
Thì đều được xử lý giống nhau và xử lý theo quy trình của chống dịch.
Đảm bảo chuyên môn cho tuyến dưới có thể điều trị những bệnh thông thường.
Bên cạnh đó thì khi mà gặp những cái tình huống mà nó ngoài sức của tuyến dưới.
Thì có thể là tư vấn để bệnh nhân khám bệnh kịp thời những cái bệnh nặng.
Đảm bảo an toàn bệnh viện.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh là mục tiêu quan trọng hiện nay.
Đã và đang được ngành y tế hướng đến.
Thế nên người dân không nên quá lo sợ dịch bệnh mà bỏ qua cơ hội điều trị.
Cũng như thụ hưởng các dịch vụ y tế kỹ thuật cao tại cơ sở y tế.
Ngày hôm qua, Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản tạm giữ 7.500 bao thuốc lá lậu.
Cùng với tang vật là một chiếc xe ô tô, một chiếc xe máy và một số tài sản khác.
để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển
Vi vận chuyển thuốc lá lậu.
Trước đó trong lúc tuần tra, công an huyện Bù Đốp phối hợp với công an xã Hưng Phước.
Đã phát hiện trong khu vực sân nhà ông Hoàng Văn Nam ở xã Hưng Phước, huyện Bù Đốp.
Có bốn thanh niên đang vác các bao tải màu vàng lên xe ô tô với biểu hiện khả nghi nên tiến hành kiểm tra.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Quá trình kiểm tra bên trong xe và cốp xe ô tô, lực lượng công an đã phát hiện 8 bao tải màu vàng.
Bên trong có chứa 3.750 bao thuốc lá điếu hiệu Hero và Z, một giấy chứng minh nhân dân mang tên Trần Văn Dương.
Tại khu vực sân xi măng bên hông nhà ông Nam, cơ quan chức năng còn phát hiện trên yên xe máy mang biển số 61.
C187 236 có 9 bao tải màu vàng, bên trong có chứa 3.750 bao thuốc lá điếu hiệu Z và Hero.
Ngay tại hiện trường, công an huyện Bù Đốp đã lấy lời khai.
Ông Hoàng Văn Nam cho biết ông ở trong nhà không thấy gì bất thường.
Đến sáng ngày 8 tháng 6, nghe thấy tiếng động phía bên ngoài.
Nên mở cửa thì phát hiện lực lượng công an đang tiến hành kiểm tra xe ô tô có tàng trữ thuốc lá điếu nhập lậu.
Các đối tượng trên xe đã bỏ trốn.
Do đó quá trình kiểm tra, không có ai đến nhận là chủ sở hữu của toàn bộ số tang vật và phương tiện nói trên.
Trong thời gian gần đây, tình hình tội phạm cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Đan Phượng, Hà Nội có diễn biến phức tạp.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ cũng như tăng cường công tác đấu tranh.
Chỉ trong thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã làm rõ hai vụ liên quan đến tội danh này, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự và đặc biệt tạo được sự tin tưởng của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Đây là hai đối tượng Nguyễn Hữu Hiệu sinh năm 2000 và Trần Thị Quỳnh Thương sinh năm 2005 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng tạm giữ hình sự và khởi tố vụ án về hành vi cướp giật tài sản.
Theo báo cáo điều tra vào khoảng 3 giờ ngày 5 tháng 6 năm 2021.
Hai đối tượng tới khu vực chợ đầu mối Minh Khai, Nam Từ Liêm, Hà Nội và có thuê ông Trần Văn Tâm lái xe ôm trở về Thượng Mỗ, Đan Phượng với giá 160.000 đồng.
Khi đến đoạn đường vắng, tối, hai đối tượng đã dùng kíp dí vào cổ nạn nhân và lấy xe máy nhãn hiệu Dream của nạn nhân tẩu thoát.
Tại Tân Hội, Đan Phượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng.
Cũng vừa khởi tố đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Điều đáng nói, ý định ban đầu của Việt là đi trộm cắp.
Sau khi đột nhập vào nhà một bị hại.
Trong nhà chỉ có ba mẹ con.
Nên khi bị phát hiện, Việt đã cầm dao uy hiếp.
Và cướp một số tài sản có giá trị.
Sau khi các sự việc cướp tài sản xảy ra.
Xác định đây là các cái vụ việc, vụ án rất là nghiêm trọng.
Nên là bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lẫn như là cái tinh thần không quản ngại khó khăn.
Của các đồng chí anh em trong cán bộ chiến sĩ trong đội hình sự.
Đã thông qua các cái lĩnh vực.
Cũng như là quản lý đối tượng.
Như là quản lý địa bàn.
Nhanh chóng tìm ra đối tượng cùng thu giữ tang vật.
Đảm bảo được an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Đan Phượng khuyến cáo.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không để các đối tượng lợi dụng sơ hở.
Để thực hiện các hành vi phạm tội.
Nếu phát hiện hành vi vụ việc tương tự.
Đề nghị liên hệ ngay với cơ quan công an.
Để tiếp nhận giải quyết.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với các thông tin điểm báo.
Thưa quý vị, cách ly tại nhà là phương án.
Đã được Bộ Y tế tính đến.
Khi mà số trường hợp F1 phải cách ly tăng gấp nhiều lần.
Trong đợt dịch này.
Khiến cho sức ép đè nặng lên.
Các khu cách ly tập trung.
Đòi hỏi phải có một phương thức để thay đổi.
Cho phù hợp với tình hình mới.
Và thông tin này được phản ánh trên báo Lao động số ra sáng nay.
Theo thông tin phải phân loại thật kỹ.
Quy trình cách ly phải rất nghiêm ngặt.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Về việc thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn cụ thể.
Về thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Đối với hai tỉnh là Bắc Giang và Bắc Ninh.
Tại thời điểm các F1 tăng quá cao.
Tuy nhiên thì ý thức của các cá nhân.
Đã trở thành nỗi lo ngại của nhiều người.
Khi đề cập đến vấn đề cách ly tại nhà.
Chỉ một hay là vài cá nhân không tuân thủ.
Hoặc là kém ý thức khi cách ly tại nhà.
Thì rủi ro lớn, nguy cơ vỡ trận.
Cả hệ thống là có thật.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cũng đã nhấn mạnh.
Việc áp dụng cách ly tại nhà đối với F1.
Thì không thể đại trà mà cần phải phân loại rất kỹ.
Trong khi đó, báo Kinh tế và Đô thị sáng nay thông tin.
Do diễn biến phức tạp của.
Dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Các biện pháp cách ly hay là giãn cách xã hội.
Đã khiến cho nhiều người phải cách ly.
Mất việc làm, áp lực gia tăng.
Rơi vào tình trạng trầm cảm lo âu.
Thậm chí là dẫn tới khủng hoảng.
Các bệnh lý tâm thần.
Theo thông tin những ngày qua.
Nhiều người đã tìm đến Bệnh viện Tâm thần Hà Nội.
Vì rơi vào tình trạng trầm cảm, lo âu.
Dù đã cố gắng tìm cách vượt qua.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện này đón tiếp.
Đến 150 bệnh nhân.
Từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát.
Ở Việt Nam, bệnh viện đã thành lập.
Khu cách ly để điều trị cho những người.
Bệnh nghi nhiễm SARS-CoV-2 có rối loạn tâm thần.
Bác sĩ Ngô Hùng Lâm.
Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Hà Nội.
Cho biết lượng bệnh nhân đến khám.
Tại bệnh viện ngày càng gia tăng.
Hầu hết các trường hợp đến khám tập trung.
Vào một số bệnh mãn tính, lo âu, trầm cảm.
Rối loạn liên quan tới stress.
Đặc biệt, đại dịch Covid-19 đã khiến.
Cho nhiều bệnh nhân, nhất là những người.
Có nền tảng tâm lý yếu sau cách ly.
Dễ rơi vào tình trạng lo âu, trầm cảm.
Dẫn đến bệnh lý tâm thần.
Nhiều bi kịch đã xảy ra bởi cá độ.
Và dù cơ quan chức năng đã không ngừng.
Ra soát, khởi tố, bóc gỡ các đường dây cá độ.
Có tổng số tiền giao dịch.
Lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Thì nạn cá độ vẫn còn rất nhức nhối.
Theo báo Lao động, Bộ Công an.
Đã vào cuộc trước mùa giải Euro. Trong thời gian tới diễn ra các giải bóng đá lớn, nhất là giải vô địch bóng đá châu Âu Euro 2020, giải vô.
Báo Công an Nhân dân sáng nay đưa tin.
Trước tình trạng đốt rơm rạ.
Sau thu hoạch ở các vùng nông thôn.
Gây ra ô nhiễm môi trường, không khí.
Tại nhiều khu vực. Ngày 9 tháng 6.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có công văn.
Đề nghị các ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Kiểm tra xử lý nghiêm tình trạng này.
Theo đó, Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo.
Các sở tài nguyên và môi trường, nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn, Thông tin và Truyền thông.
Văn hóa thể thao và du lịch.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Tổ chức tuyên truyền vận động không để.
Người dân đốt rác thải tự phát.
Đốt rơm rạ và phụ phẩm nông nghiệp.
Sau thu hoạch mùa vụ. Thực hiện chỉ thị.
Số 03 cttg ngày 18 tháng 1.
Về kiểm soát ô nhiễm môi trường.
Không khí. Yêu cầu Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố chỉ đạo các sở tài nguyên.
Và môi trường, cảnh sát môi trường, chính quyền cơ sở các cấp tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm việc đốt chất.
Phụ phẩm nông nghiệp sau thu hoạch không đúng quy định.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật.
Các thông tin đáng chú ý khác trong sáng phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo.
Anh Thi xin chào quý vị đang theo dõi.
Bản tin sáng phương Nam.
Mở đầu bản tin sẽ là những thông tin.
Nhật mới nhất về tình hình.
Dịch bệnh tại các tỉnh thành phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có 40 trường hợp.
Nhiễm Covid-19 mới, đồng thời phát hiện.
Chuỗi lây nhiễm ở chung cư Ihomba.
Tại quận Bình Tân.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tp hcm tính từ 6 giờ.
Đến 18 h ngày 9 tháng 6, thành phố ghi nhận.
Thêm 40 trường hợp nhiễm mới.
Trong đó 20 trường hợp đã được Bộ Y tế công bố.
Vào trưa cùng ngày, 20 trường hợp nghi.
Mắc covid mười chín đang chờ Bộ Y tế công bố.
Trong 40 trường hợp mắc Covid 19 mới.
Có 15 trường hợp liên quan đến nhóm.
Truyền giáo Phục Hưng, 17 trường hợp.
Là các tiếp xúc gần của các ca bệnh.
Đã công bố từ trước, 8 ca phát hiện.
Qua sàng lọc tại bệnh viện và cộng đồng.
Đang điều tra dịch tễ.
Như vậy, trong 40 trường hợp mới phát hiện.
Trong ngày hôm nay có đến 32 ca phát hiện.
Trong khu cách ly, khu vực phong tỏa.
Tiếp xúc gần đã được cách ly trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện.
Chuỗi lây nhiễm chung cư Y Home 3.
Với 8 trường hợp mắc covid mười chín.
Đang chờ Bộ Y tế công bố.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tp hcm và trung tâm y tế quận Bình Tân.
Đang lấy mẫu xét nghiệm khoảng 3 trường hợp.
Có nguy cơ.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, ba trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2.
Khi đi khám bệnh vừa được phát hiện.
Trường hợp thứ nhất được phát hiện.
Tại bệnh viện Thống Nhất là một bệnh nhân.
Lớn tuổi có nhiều bệnh lý nền.
Sáng ngày 8 tháng 6, bệnh nhân đến thăm khám.
Từ khu sàng lọc nằm tách biệt bên ngoài bệnh viện.
Trong tình trạng sốt, tiêu chảy, đau họng.
Ngay lập tức các bác sĩ nghĩ đến nguy cơ.
Bệnh nhân bị Covid 19 nên đưa vào phòng cách ly.
Lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện dương tính.
Sau khi thông báo cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
bệnh viện thống nhất đã chuyển bệnh nhân
Đến bệnh viện Bệnh nhiệt đới điều trị.
Quy trình cách ly đảm bảo an toàn cho nhân viên y tế.
Không ảnh hưởng tới hoạt động khám chữa bệnh.
Hai trường hợp dương tính sars cov hai còn lại.
Là hai vợ chồng được phát hiện khi đi khám bệnh.
Tại bệnh viện Trưng Vương vào ngày 8 tháng 6.
Tại khu vực khám sàng lọc tại cổng bệnh viện.
Vợ chồng bệnh nhân có biểu hiện ho sốt đau họng.
Nên được bệnh viện chủ động cách ly lấy mẫu xét nghiệm.
Tại thành phố Thủ Đức, lực lượng chức năng.
Đang truy vết sàng lọc những người liên quan.
Đến nam học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở.
Trần Quốc Toản vừa được phát hiện dương tính.
Ca dương tính này là em học sinh lớp 8.
Trường trung học cơ sở Trần Quốc Toản.
Phường Phước Long A, tp Thủ Đức.
Em ngụ ở đường 385 khu phố 6.
Phường Tăng Nhân Phú A.
Trước đó em này từng đến sảnh lớn của trường.
Nhận phần thưởng cuối năm học vào chiều ngày 27 tháng 5.
Hiện nhà trường đã thông báo cho các phụ huynh.
Học sinh, giáo viên, nhân viên làm việc tại trường.
Qua xác minh có 9 trường hợp F1.
Tiếp xúc gần với học sinh này.
Gồm giáo viên chủ nhiệm và 8 bạn học.
Tất cả đều được xét nghiệm và cách ly theo quy định.
Còn tại Cần Thơ, trước tình hình dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp.
Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã lập đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Ở các khu công nghiệp.
Trước đó, trong ngày 9 tháng 6.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phải phong tỏa xử lý các ca nhiễm.
Tại công ty Boyuan và khu chế xuất Tân Thuận.
Nơi đây có khoảng 95 xí nghiệp nhà máy với khoảng 18 công nhân.
Theo đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
các doanh nghiệp đều thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín
Như trang bị máy đo thân nhiệt, nước sát khuẩn, khẩu trang, bàn ăn có vách ngăn.
Có phòng y tế, phòng cách ly.
Công nhân được khuyến cáo phải cài đặt phần mềm Bluezone khai báo y tế.
Khách đến làm việc với các công ty đều phải khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Đoàn lưu ý các công ty phải cập nhật số điện thoại đường dây nóng.
Của ngành y tế từ cấp xã phường đến thành phố.
Doanh nghiệp ở khu công nghiệp Trà Nóc phải thực hiện đúng những cam kết.
Với chính quyền thành phố để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Đoàn công tác của thành phố sẽ liên tục kiểm tra các khu công nghiệp.
Công ty xí nghiệp có đông công nhân lao động về quy định phòng chống dịch.
Thưa quý vị, nhằm động viên, chia sẻ với lực lượng đang ngày đêm.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh. Những ngày qua, đoàn thanh niên công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tổ chức thăm, tặng quà cho cán bộ chiến sĩ tại các chốt liên ngành.
Kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh.
Tại các chốt phòng chống dịch trên địa bàn, phòng công tác đảng và công tác chính trị.
Đoàn thanh niên công an tỉnh đã ân cần hỏi thăm sức khỏe.
Chia sẻ những khó khăn với các lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Đồng thời trao tặng những nhu yếu phẩm cần thiết trong công tác phòng chống dịch. Thực hiện sự chỉ đạo theo văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh và ban lãnh đạo của giám đốc công an tỉnh, trong đó thì trực tiếp là.
Có sự chỉ đạo sát sao đối với anh em cán bộ chiến sĩ thì anh em cán bộ chiến sĩ ở tại chốt thực hiện nghiêm việc kiểm tra kiểm soát về người và phương tiện lưu thông để đảm bảo trong cái mùa dịch Covid này là để mình khống chế và hạn chế được cái dịch bệnh lây lan. Xúc động trước hành động đẹp của các lực lượng chuyên ngành, những ngày qua,
Nhiều cá nhân doanh nghiệp không chỉ ở tỉnh Đồng Nai mà các tỉnh lân cận như Bình Dương.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Thuận đã trao những món quà khẩu trang y tế.
Để cùng cán bộ chiến sĩ các chốt chung tay phòng chống dịch bệnh.
Anh em nó làm rất là cực khổ, cực lắm luôn á. Trời mưa, trời gió, đêm hôm không quản ngại.
Thành ra một chút xíu gì đó tấm lòng.
Để gửi cho anh em làm việc nhiệm vụ, cái chuyện đó thấy bình thường, không có gì hết.
Mà anh em làm việc ở đây hầu như là nhiệm vụ, đồng thời là một cái trách nhiệm.
Nhưng mà bên cạnh là một cái lòng yêu nước, một cái gì chống dịch.
Nó thể hiện từ những người tự nguyện, từ những đêm hôm, đêm ngày mưa gió rất là quý trọng.
Thời gian qua, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đồng Nai đã có nhiều hoạt động thiết thực hiệu quả.
Cùng các lực lượng chung tay phòng chống dịch Covid mười chín.
Bên cạnh đó, đoàn viên thanh niên công an tỉnh cũng luôn là lực lượng xung kích tình nguyện.
Sẵn sàng tham gia đẩy lùi dịch bệnh.
Phải nói rằng là các bạn đoàn viên thanh niên không quản ngại những khó khăn, gian khổ vất vả.
Và tới thời điểm này thì các bạn đã hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ mà được Đảng ủy, Ban giám đốc giao phó.
Qua các hoạt động trên đã khích lệ tinh thần, tiếp sức cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an Đồng Nai, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, ngày 9 tháng 6 tại cột mốc 275 cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang đã hỗ trợ tiền và vật tư y tế phòng chống dịch COVID-19.
Cho các lực lượng bảo vệ biên giới của nước bạn Campuchia.
Tại buổi gặp mặt, trên tinh thần đoàn kết hữu nghị, chia sẻ và cảm thông với tình hình diễn biến.
Của dịch bệnh Covid-19 bên nước bạn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang đã gửi tới các đơn vị.
Tỉnh Tà Keo và Kandan, Vương quốc Campuchia, vật chất nhu yếu phẩm thiết yếu gồm.
khẩu trang y tế kháng khuẩn, 4.200 chai reo rửa tay, 12 thùng thuốc tân dược chữa bệnh.
Trị giá 1 tỷ 130 triệu đồng và 810 triệu đồng tiền mặt.
Tổng giá trị tiền mặt và nhu yếu phẩm gần 2 tỷ đồng, nguồn kinh phí do Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang.
Trích từ nguồn kinh phí đối ngoại.
Qua buổi thăm hỏi, hai bên đã trao đổi về tình hình diễn biến của dịch bệnh Covid-19.
Đồng thời cũng thống nhất sẽ phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong công tác trao đổi thông tin.
Và tăng cường tuần tra kiểm soát bảo vệ biên giới, ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Đồng Nai vừa bắt thêm nhiều đối tượng.
Trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Nai tiêu thụ.
Theo đó, trong quá trình điều tra mở rộng chuyên án trên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Tỉnh đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện Cẩm Mỹ, Xuân Lộc, thành phố Long Khánh.
Bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ 1 kg ma túy tổng hợp, 85 viên thuốc lắc, một khẩu súng công cụ hỗ trợ.
Sáu viên đạn, ba kiếm sắt, mã tấu.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an và Công an tỉnh Hà Tĩnh phá giai đoạn 1 của chuyên án nói trên.
Bắt và khởi tố hai đối tượng vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 kg ma túy đá.
Đồng thời công an tỉnh Đồng Nai cũng phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk, công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt giữ một số đối tượng khác có liên quan đến chuyên án, thu giữ một lượng lớn ma túy.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Để điều tra, xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phát hiện bốn đối tượng đang có hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh.
Nên tiến hành truy đuổi.
Đến đường dẫn cầu Cao Lãnh thì lực lượng công an bắt được các đối tượng gồm Võ Minh Tính.
Sinh năm 2003, Nguyễn Vạn Hồng Thắng, sinh năm 1997 và Võ Trọng Tính, sinh năm 2001, Lê Tiến Dũng, sinh năm 2003.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Tiến hành mở rộng, công an bắt giữ thêm 6 đối tượng có liên quan ở thành phố Sa Đéc.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản ở các huyện Lấp Vò và thành phố Cao Lãnh.
Và trên 20 vụ trộm ở nhiều địa bàn thuộc tỉnh Đồng Tháp.
Trong phần tiếp theo của chương trình, lực lượng chức năng tiếp tục tăng cường các chốt phòng chống dịch trên tuyến cao tốc.
Sống đẹp hôm nay là câu chuyện của tuổi trẻ Học viện An ninh Nhân dân.
Chung sức đẩy lùi dịch bệnh.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Qua hệ thống camera giám sát, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý một nữ tài xế thường trú.
Tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi điều khiển xe đi ngược chiều trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế thừa nhận hành vi vi phạm của mình là nguy hiểm.
Và cho biết vi phạm do thiếu quan sát.
Đã đi quá đường dẫn đến đi ngược chiều trên cao tốc 20 mét.
Đồng thời nữ tài xế cũng cam kết không tái phạm và nghiêm chỉnh chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Với hành vi nguy hiểm trên, lực lượng chức năng đã xử phạt nữ tài xế 17 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 6 tháng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Dạng sáng ngày 9 tháng 6, đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với 10 trường hợp.
Và tạm giữ 7 xe mô tô tham gia tụ tập cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 20.
Qua công tác nắm tình hình, có nhóm thanh niên khoảng 70 người đang tụ tập nẹp bô.
Gây mất an ninh trật tự tại km 3 quốc lộ 20 thuộc xã Bào Hàm 2, Thống Nhất, Đồng Nai.
Đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai lực lượng vây bắt.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông, nhóm thanh niên trên đã rồ ga bỏ chạy.
Trong quá trình truy đuổi, tổ công tác đã bắt được 10 đối tượng, tạm giữ 7 xe mô tô.
Và đưa các đối tượng trên cùng phương tiện về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến người và phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Phát hiện nhiều trường hợp đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Đây cũng chính là một trong những nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Nhằm kiểm soát tốt người và phương tiện từ vùng dịch, các lực lượng chức năng đã thành lập.
Các chốt kiểm dịch y tế liên ngành tại các tuyến đường bộ trên các tuyến cao tốc.
Các chốt hoạt động hiện đang triển khai hoạt động cụ thể như thế nào?
Việc kiểm soát khai báo y tế đang được triển khai ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây.
Thực hiện trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Đây là nhóm đối tượng tổ chức đưa người xuất nhập cảnh trái phép mà lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Chỉ trong gần một năm, nhóm đối tượng này đã thực hiện tổng số 90 lượt.
Đưa gần 200 người xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Điều đáng nói, các đối tượng thường xuyên sử dụng các phương tiện đường bộ để di chuyển.
Và qua công tác nắm tình hình, kiểm tra phương tiện xe khách.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện một trong những đối tượng chính của đường dây trên.
Đây cũng chỉ là một trong nhiều vụ việc mà lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp.
Phát hiện đưa người xuất nhập cảnh trái phép trong thời gian vừa qua.
Còn đây là hình ảnh tại chốt kiểm tra liên ngành km 237 địa phận tỉnh Lào Cai.
Khẩu trang và nước sát khuẩn được chuẩn bị sẵn cho người dân từ ngoài vào tỉnh.
Khi làm thủ tục khai báo y tế.
Người dân phải khai báo lịch trình đi lại trước khi vào địa phận tỉnh Lào Cai. Tôi đi qua đây thì tôi thấy cái địa phận Lào Cai này thì kiểm tra bên Covid thì nói chung thì rất là kỹ lưỡng và nói chung là tốt. Mong là phải làm.
Chỉ tính riêng trên tuyến cao tốc qua địa bàn tỉnh Lào Cai có tới 3 chốt kiểm dịch.
Gồm chốt tại trạm thu phí thuộc xã Gia Phú, chốt tại nút giao IC 17, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng.
Và chốt tại nút giao IC 16 tại xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn.
Các chốt hoạt động 24 trên 24 giờ, chia 3 ca.
Kiểm soát tất cả phương tiện từ ngoài vào Lào Cai.
Đáng chú ý, tại ba chốt kiểm soát dịch này, sau khi khai báo các yếu tố dịch tễ.
Nếu người dân có triệu chứng liên quan đến covid mười chín.
Sẽ được lực lượng tại chỗ tư vấn, tổ chức cách ly theo đúng quy định. Những cái điểm dịch có yếu tố nguy cơ thì chúng tôi có thể sàng lọc để đưa đi cách ly tập trung. Rồi còn những người mà có thể.
Có nguy cơ thì chúng tôi tư vấn họ những công tác phòng chống dịch như là đeo khẩu trang, hạn chế tiếp xúc nơi đông người. Thì đơn vị đã chủ động phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và các tổ liên ngành đã thành lập một trạm chốt 24/24.
Tại km 27 đưa hướng về thành phố Lào Cai.
Trong thời gian vừa qua thì đã tổ chức thực hiện nghiêm túc cái chỉ thị của chính phủ để về cái công tác phòng chống dịch Covid.
Bên cạnh đó, để tăng cường công tác kiểm soát người và phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng liên tục ứng dụng hệ thống camera giám sát trên tuyến.
Qua đó cũng đã phát hiện không ít vi phạm.
Và trường hợp đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Đồng thời, để tạo điều kiện thuận lợi cho người và phương tiện khi đi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã hướng dẫn cụ thể các điểm đỗ.
Đảm bảo không để ùn tắc tại các chốt kiểm dịch.
Với xe khách, hành khách sẽ ngồi yên trên xe để được đo thân nhiệt và cử người xuống khai báo thông tin.
Tuyên truyền kiểm tra xe khách để làm sao chở đúng số người quy định, làm sao giãn cách được đúng và thực hiện tốt cái phương châm 5K. Đấy, thứ hai là phối hợp với tỉnh Lào Cai, cái tổ liên ngành để thực hiện tốt cái nhiệm vụ phân làn phân luồng và yêu cầu tất cả những người nào đặt chân lên địa bàn đều phải vào khai báo y tế và kiểm tra thân nhiệt, làm sao đó để đảm bảo cho người dân an toàn nhất để không được dịch bệnh bùng phát. Tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai dài tới 265 km.
Tại các nút IC ra vào các tỉnh đều có các lực lượng ứng trực.
Và với sự nỗ lực như vậy, mỗi chốt phòng chống dịch bệnh như thế này.
Cũng đang góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Thưa quý vị, với mong muốn được sẻ chia một phần khó khăn với các bác sĩ.
Nhân viên y tế cũng như là người dân tại các tỉnh như Bắc Ninh, Bắc Giang.
Từ nhiều ngày nay, những học viên thuộc Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân.
Đã tranh thủ những buổi tối sau giờ lên lớp để làm những chiếc mũ chống giọt bắn.
Gửi tới nơi tuyến đầu chống dịch.
Đây không phải là lần đầu tiên.
Những chiến sĩ công an tương lai này cùng chung tay góp sức ủng hộ các tỉnh vùng dịch.
Mà hoạt động này đã được khởi xướng từ những đợt dịch trước và đạt được nhiều hiệu quả cao.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi hoạt động này trong phóng sự sau.
Có lẽ đây sẽ là một trong những mùa hè đáng nhớ nhất.
Trong thời sinh viên của học viên Nguyễn Trọng Dũng, Học viện An ninh Nhân dân.
Bởi trong thời gian này hàng năm thì các học viên tại trường đã chuẩn bị được nghỉ hè.
Nhưng năm nay thì khác.
Trọng Dũng cùng bạn bè ở lại trường theo chỉ đạo của học viện.
Hàng tối cùng những học viên khác làm những chiếc mũ chống giọt bắn gửi tặng nơi tuyến đầu chống dịch. Cái chương trình làm mũ chống giọt bắn hỗ trợ phòng chống dịch Covid-19 được Học viện An ninh, Đoàn Thanh niên Học viện An ninh triển khai từ đầu tháng 5 khi mà đợt dịch thứ tư này bùng phát trở lại. Công việc này là một công việc đầy ý nghĩa khi bản thân chúng em được góp một chút sức lực nho nhỏ của mình giúp đỡ nhân dân các cái trên cả nước nói chung và tại những vùng trọng điểm tâm dịch.
Đây là hoạt động đã diễn ra trong suốt những tuần qua của Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân.
Cứ mỗi buổi tối, những học viên này lại tập trung tại đây.
Để cùng nhau làm những chiếc mũ chống giọt bắn gửi tặng tới các tỉnh vùng dịch.
Tuy còn vụng về nhưng ai cũng chăm chút cho từng chiếc mũ.
Với hy vọng sẽ làm giảm bớt những khó khăn cho các y bác sĩ.
Cũng như người dân đang chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Trong quá trình mà Đoàn Thanh niên Học viện tổ chức cái chương trình.
Mà làm tấm chắn giọt bắn này thì đến nay thì em đã tham gia được 5 buổi.
Và một số buổi thì do là có công việc cá nhân, tuy nhiên là bản thân em cũng cố gắng.
Thu xếp công việc cá nhân của mình để có thể lên hỗ trợ cùng với các bạn một số công việc.
Và cho đến nay thì có thể nói là đến thời điểm hiện tại.
Thì cái số lượng mà Đoàn Thanh niên Học viện đã làm được cũng tương đối nhiều.
Tuy nhiên là cũng chưa đáp ứng được cái nhu cầu của một số y bác sĩ.
và các đồng chí đồng đội ở trên tuyến đầu chống dịch
cái hoạt động sản xuất mũ chống giọt bắn
Cái hoạt động sản xuất cái mũ chống giọt bắn này của Đoàn Thanh niên Học viện.
Thì đã được triển khai từ những ngày mà dịch Covid mới bùng phát tại Việt Nam.
Từ cái định hướng căn cứ vào cái chương trình kế hoạch của Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Cũng như là cái chỉ đạo của Đảng ủy Ban giám đốc học viện.
Chúng tôi đã chủ động xây dựng kế hoạch và tổ chức cho các đoàn viên.
Sinh viên nghiên cứu cách làm cũng như là tổ chức tự sản xuất.
Theo cái tiêu chuẩn mà các đơn vị hướng dẫn.
Thành quả của những tối làm việc như thế này là hơn 2.000 chiếc mũ chống giọt bắn.
Được gửi tới cho các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang.
Những chiếc mũ in đậm dòng chữ chung tay đẩy lùi covid mười chín.
Tôi cũng thể hiện được cái vai trò, cái trách nhiệm của mình là tuổi trẻ công an dân.
Cùng với các lực lượng, các cái.
Đơn vị để góp sức chung tay vào công tác phòng chống dịch.
Trong cái bối cảnh mà tình hình dịch bệnh đang diễn ra phức tạp.
Đặc thù của đơn vị là cơ sở của nhà trường.
Thì chúng tôi chưa có điều kiện để tham gia vào tuyến đầu chống dịch.
Thì chúng tôi triển khai các hoạt động với vai trò là hậu phương.
Với cái vai trò là hỗ trợ, góp sức để cùng với các lực lượng ở tuyến đầu.
Chung tay để sớm vượt qua đại dịch.
Những chiếc mũ này không chỉ làm giảm bớt khó khăn, nguy hiểm cho các y bác sĩ và người dân vùng dịch.
Mà còn chứng tỏ trách nhiệm và nghĩa vụ của những người chiến sĩ công an nhân dân.
Và hơn hết là niềm mong mỏi với sự chung sức đồng lòng, dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
Với những hành động đẹp của đoàn viên thanh niên Học viện An ninh Nhân dân cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.